Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, không còn nhiều những cơn mưa, lúc này miền Bắc vẫn đón ngày nghỉ cuối tuần.
Với thời tiết mát mẻ, nhiệt độ ngoài trời ở vùng núi từ 23 đến 24 độ.
Khu vực Trung Du và Đồng Bằng là từ 25 đến 27 độ, cùng với đó là thời tiết tạnh ráo và đã có nắng.
Tuy nhiên, cường độ nắng không mạnh, vì thế nền nhiệt ở miền Bắc sẽ tăng chậm với biên độ hơn 1 độ một giờ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp Bắc Bộ sẽ dao động trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi trên 33 độ, tạo ra một chút cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Đó là diễn biến thời tiết ngày hôm nay, còn từ tối và đêm nay trở đi sẽ lại có thêm một sóng lạnh mới tăng cường.
Khiến cho miền Bắc có mưa rào và rông trở lại. Khu vực vùng núi phía Bắc thì cục bộ sẽ có điểm mưa to.
Trong ngày hôm nay, cả miền Trung đón ngày mới với thời tiết tạnh ráo.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận đều nắng giáo và mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trời vẫn có nắng nóng nhưng chỉ xảy ra cục bộ.
Về chiều và tối, ở khu vực phía tây của Thanh Hóa, Hà Tĩnh cũng có mưa rông.
Nhưng cũng chỉ là mưa rông cục bộ xuất hiện trong khoảng từ 17 đến 20 giờ.
Ở phía Nam, nắng sớm nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì ở mức cao.
Như với khu vực Tây Nguyên, ngưỡng nhiệt ngày hôm nay.
Ổn định trong khoảng từ 32 đến 35 độ, trời nắng nóng cục bộ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, tất cả các tỉnh thành thuộc miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao 35 đến 37 độ.
Còn ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ, trời nắng nóng cục bộ.
Chiều và tối nay thì ở khu vực Nam Bộ sẽ có mưa rông trở lại với diện mưa rải rác, tập trung nhiều ở khu vực thuộc miền Tây.
Trong mưa rông thì cần lưu ý đến gió mạnh, khả năng lốc sét và mưa đá.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ đêm nay và gần sáng ngày mai thì cần lưu ý tới hiện tượng mưa rào và dông.
Trong khi đó, thì ở khu vực biển Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, chiều và tối nay sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Các vùng biển còn lại thì thời tiết tốt, với khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa thì có gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3 và không có mưa rông.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.